Sau 3 ngày nằm điều trị tại bệnh viện Bà Rịa, thì ngày hôm nay ca nhiễm cúm AH1N1 đầu tiên của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xuất viện.
Trước đó ngày 4 tháng 6, khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bà Rịa đã tiếp nhận một nam bệnh nhân sinh năm 19.
Ngụ xã Bình Giã, huyện Châu Đức, trong tình trạng ho, sốt cao, sổ mũi, rát họng, người mệt mỏi, chán ăn.
Ngày 4 tháng 6 chúng tôi tiếp nhận một bệnh nhân nam khoảng 35 tuổi.
Thì bệnh nhân này có một dấu hiệu là sốt cao, đau nhức người, mệt mỏi, biếng ăn và có viêm long đường hô hấp.
Thì chúng tôi khai thác được cái dịch tễ là bệnh nhân có tiếp xúc gần với bệnh nhân nghi cúm H1N1 ở bệnh viện Từ Dũ.
Tức là bệnh nhân ở chung phòng với bệnh nhân đã xác định cúm đó.
Thì chúng tôi nghi ngờ, ngay lập tức tôi nghi ngờ đây là một bệnh nhân có khả năng là nhiễm cúm H1N1.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện đúng quy trình khám, thu dung và cách ly để vào đúng quy định của bệnh viện.
Và cho vào thu dung cách ly tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bà Rịa.
Thì lúc đầu vào thì chúng tôi ghi nhận đây một trường hợp nhiễm cúm H1 mà nhưng chưa có biến chứng nặng.
Và đến thời điểm ngày hôm nay thì bệnh nhân đã khỏe, hết sốt 3 ngày rồi.
Ăn uống bình thường, sức khỏe đã hồi phục bình thường thì chúng tôi quyết định cho xuất viện trong ngày hôm nay.
Hiện ngành y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang khẩn trương.
Theo dõi để tránh bệnh cúm Ah1N1 bùng phát thành dịch tại tỉnh.